Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng đã trả lời một số câu hỏi của báo chí liên quan đến tình hình Ukraine. Liên quan tới công tác bảo hộ công dân tại Ukraine, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết. Cho đến trưa ngày 3 tháng 3 thì theo các thông tin từ các cơ quan đại diện Việt Nam ở Ukraine và các nước lân cận thì hầu hết các cái bà con ở Kiev và Odessa.
nhà chỉ có đi từ nhà sang chợ khoảng độ năm trăm linh m
nhưng có bà bị tai nạn để phải đi bệnh viện cấp cứu với bản thân tôi đấy

Tuyến đường này để thông thoát thì làm cái gì để cho dân khỏi khổ? Cái đấy cũng là một cái giải pháp rất là hữu hiệu. Đấy. Và tuy nhiên rằng là thế này, chúng ta không nên lạm dụng quan điểm về lắp hàng rào.
Để mà lắp hàng rào khắp nơi, mọi nơi mọi chỗ.
Mà để hạn chế các cái xe máy hay một số cái trèo lên vỉa hè.
Đôi khi nếu mà chúng ta làm tràn lan thì cũng ảnh hưởng đến giao thông.
Mà ảnh hưởng đến mỹ quan, ảnh hưởng mỹ quan hàng rào chả đẹp thế nào.
Cái chính là người quản lý giao thông phải hiểu được cái vỉa hè là dùng như thế nào.
Và khi nào được dùng thế nào.
Và khi dùng đó thì ai có thẩm quyền để cho dùng.
Tôi nói ví dụ cảnh sát giao thông người ta muốn kiểm soát giao thông.
Người ta cho có quyền là cho đi vỉa hè.
Và như thế thì mới là đúng.
Vâng, quý vị thân mến, những hình ảnh mà phóng viên chúng tôi vừa phản ánh trong phóng sự vừa rồi.
Phần nào đã cho thấy một thực tế của vỉa hè Hà Nội.
Vỉa hè Hà Nội có vô vàn nhiệm vụ trừ việc dành cho người đi bộ.
Dựng rào chắn có thực sự ngăn được xe máy leo lên vỉa hè hay chỉ là giải pháp tình thế?
Xét từ góc độ quy hoạch đô thị thì các nhà quản lý có thể làm gì để giành lại vỉa hè cho người đi bộ?
Ngay sau đây mời quý vị cùng theo dõi những phân tích từ khách mời là kiến trúc sư Trần Huy Ánh.
Ủy viên Thường vụ Hội Kiến trúc sư Hà Nội. Đầu tiên ạ, xin cảm ơn kiến trúc sư Trần Huy Ánh đã dành thời gian tham gia chương trình Vấn đề và Chính sách của chúng tôi ngày hôm nay. Thưa ông ạ, cá nhân ông thì
Ông có quan điểm như thế nào đối với việc Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tiếp tục cho xây các cái rào chắn ở trên vỉa hè? Liệu rằng thì điều này có thực sự đạt được cái mục đích như chúng ta mong muốn, tức là giữ vỉa hè cho người đi bộ không ạ? Cái rào chắn trên vỉa hè ấy, thì nó cũng là một cái giải pháp mà gọi là tình thế để mà hạn chế các cái phương tiện cơ giới.
Có cả xe máy, có cả ô tô là lao lên vỉa hè.
Khi mà có cái đông quá họ lao lên vỉa hè luôn, thế để cho giải thoát nhanh.
Thế thì khi làm như vậy là rào chắn lại.
Thì mà là có đảm bảo cái việc người đi bộ hay không thì lại là việc khác, rào chắn.
Rõ ràng đang phát huy là hạn chế đi xe máy và ô tô lao lên vỉa hè.
Nhưng có thuận tiện, có thực sự phục vụ người đi bộ hay không?
Nó còn phụ thuộc vào nhiều yếu tố khác.
Như ông vừa mới chia sẻ, có nghĩa là ở đây chúng ta xem rằng là.
Đây cũng chỉ là một giải pháp tình thế thôi.
Câu chuyện mà giữ vỉa hè cho người đi bộ thì không phải là một câu chuyện mới.
Nhưng cho đến bây giờ thì chúng ta vẫn chưa có những cái giải pháp thực sự.
Có thể giải quyết được vấn đề này.
Đâu là nguyên nhân của tình trạng này thưa ông?
Tôi cho rằng là cái việc rào chắn vỉa hè đã hạn chế thì là giải pháp tình thế.
Còn cái giữ cho được người đi bộ.
Thì nó đi cùng với nó là cả một cái quan điểm, cái tiếp cận.
Cái hệ thống quản lý rồi quy chế.
Chứ chúng ta thấy rằng là các hình ảnh cụ thể thấy là cái vỉa hè là.
Không những là không cản trở được tuyệt đối.
Mà đôi khi lại là nơi cái rào chắn lại bảo vệ chính các cái xe đỗ bừa bãi.
Họ tháo ra để mà đỗ xe.
Thì cuối cùng là người đi bộ lại còn khó đi hơn là khi.
Ở trên vỉa hè thì vẫn có ô tô.
Mà bước lên vỉa hè thì lại bị rào chắn.
Cho nên là cái người đi bộ còn tiếp cận vỉa hè khó khăn hơn.
Nó cho thấy rằng là đây là một cái hạ tầng.
Đô thị cần phải thiết kế một cách cẩn thận.
Và có một cái quy chế quản lý.
Có một cái bộ máy bản hành và giám sát.
Thì mới hy vọng là người đi bộ có lối đi trên vỉa hè.
Vâng ạ, muốn như vậy thì ở đây thì chúng ta sẽ nhìn nhận như thế nào?
Về trách nhiệm của các cơ quan quản lý cũng như là.
Việc sử dụng các công cụ quản trị đô thị.
Một cách phù hợp với thực tiễn và hiệu quả hơn.
Chúng ta biết rằng là cái rào chắn vỉa hè là.
Đôi khi chúng tôi còn phải xin các cái cơ quan quản lý.
Là phải làm rào chắn vỉa hè.
Ở trước các cổng trường cho con trẻ.
Tại vì là các cháu khi từ cổng trường đi ra vỉa hè.
Thì ào xuống lòng đường rất nguy hiểm.
Thì những chỗ đấy là rất cần thiết, rất tốt.
Thế nhưng mà nếu mà vỉa hè mà không có người chăm nom.
Cái vỉa hè mà không có cái trách nhiệm quản lý.
Của chính những người dựng vỉa hè lên.
Thì đôi khi là nó phản tác dụng.
Vỉa hè mà có cái rào chắn mà cùng cái vật liệu.
Nó cũng không được bền chắc ấy, đôi khi còn nguy hiểm.
Tôi nhìn thấy có những cái nơi mà gãy.
Còn có thể là gây thương tích cho cái người mà va chạm vào nó.
Thì đấy cho nên là để mà thiết kế đô thị.
Thì chúng ta cũng phải xác định lại.
Là thành phố đang ưu tiên cái gì.
Ưu tiên cái lưu thông hay là ưu tiên cái việc.
Mà ưu tiên cái việc ô tô đi ở dưới.
Còn vỉa hè thì không được lao lên.
Trong khi đó thì cái người đi bộ.
Để mà cái vỉa hè có chức năng chính cho người đi bộ.
Thì lại bị lãng quên trong các cái chính sách.
Mà thiết kế hoặc là đầu tư các hạ tầng đô thị hiện nay.
Như vậy có nghĩa là việc chúng ta dựng lên.
Một cái barrier ở trên vỉa hè thì rất là dễ.
Nhưng cái việc là chúng ta quản lý, chúng ta sử dụng như thế nào.
Vận hành ra sao thì lại là một câu chuyện khác, đúng không ạ?
Vâng, chúng tôi thấy rằng là rất quan tâm đến.
Những các cái thiết bị hạ tầng đô thị thì đang làm.
Thế thì ở một vài vị trí thì chúng ta thấy là có lý.
Nhưng mà hình ảnh mà chúng ta ghi nhận lại gần đây.
Thì đôi khi đây là một sự lạm dụng.
Mà nó giúp cho cái bộ máy quản lý lười biếng đi một chút.
Không cần.
Nghỉ coi như làm xong cái vỉa hè là hoàn thành nhiệm vụ.
Thì đấy là một cái suy nghĩ khá là tùy tiện.
Vì chúng ta thực tế là rất nhiều cái vỉa hè.
Là người ta đã tháo ra từng đoạn một.
Thậm chí người ta tháo xích ra để cho xe máy.
Rồi thì đưa cả bán hàng lên.
Nhưng nếu cần là người ta lại khép nó lại.
Trông như thể có rào chắn thật.
Nhưng mà lại khai thác theo cái.
Sai cái mục đích của vỉa hè đi rất nhiều.
Mà gây khó khăn cho cái người đi bộ rất nhiều.
Tôi muốn lưu ý ở đây là có cả những tình huống là các cơ quan.
Quản lý đô thị cũng vi phạm.
Tôi thấy rất nhiều những cái nơi mà.
Để thùng rác ở những nơi mà.
Có những cái dụng cụ.
Bảo trì đường phố, thế rồi các cơ quan khác.
Là cũng đã chiếm dụng vỉa hè.
Ngay trong đằng sau các cái tường rào như vậy.
Vâng ạ, ông là một chuyên gia đã có.
Hàng chục năm kinh nghiệm trong lĩnh vực.
Quy hoạch đô thị và cả hạ tầng giao thông nữa.
Ông có thể cho biết là đối với các nước.
Ở trên thế giới người ta có những cái bài học.
Kinh nghiệm như thế nào trong việc giữ vỉa hè?
Cho người đi bộ.
Chúng ta biết rằng là.
Đô thị Hà Nội và các thành phố đang phát triển rất mạnh.
Trong cái nền kinh tế thị trường.
Thế thì cái quản trị đô thị nó không theo kịp.
Chúng ta vẫn mệnh lệnh hành chính.
Chúng ta dùng công cụ tài chính.
Trong khi là vỉa hè hay là.
Lòng đường nó chính là tài sản đô thị.
Nó, vừa phải đối xử với nó.
Như một cái không gian.
Mà nó có cái lượng hóa.
Được tài chính bằng tiền bạc.
Thì tất cả các nước họ cũng sử dụng.
Cái công cụ tài chính thôi chứ cũng không có.
Cái gì mới mẻ hơn cả.
Công cụ tài chính bao gồm có cả.
Những cái chính sách về phạt.
Chính sách về thuê đúng giá trị.
Chính sách về thu phí.
Khi vào trung tâm hoặc là.
Sử dụng hạ tầng đó đúng với.
Cái giá đầu tư thì nó sẽ thay đổi.
Rất là nhiều. Chúng tôi thấy là.
Ngay ở Hà Nội cũng có rất nhiều cái bài học.
Rất hay trong khi sử dụng công cụ tài chính.
Nó đã rất mạnh chứ không phải là.
Chúng ta cứ ra quân nhiều người mà.
Rồi những cái mục tiêu nó mù mờ.
Thì nó sẽ dẫn đến là không có kết quả.
Như hàng chục năm nay chúng ta đã làm. Tôi đã quan sát.
Thì ngay cả một cái góc phố thôi.
Nếu mà kiên quyết làm, chỉ cần.
Một công cụ tài chính vài người.
Đã có thể giải quyết được hàng thay cho hàng chục.
Người ra quân rồi thì.
Phân công nhiệm vụ trực ngày trực đêm.
Theo ý kiến của ông là đối với.
Vấn đề này khi mà chúng ta thay đổi cái.
Công cụ quản trị đô thị thì chắc chắn là.
Chúng ta sẽ tạo ra được những cái sự thay đổi.
Từ gốc của vấn đề.
Và chúng ta cũng phải xác định là.
Cái việc mà giữ vỉa hè cho người đi bộ.
Thì đây không phải là việc ngày một ngày hai có.
Giải quyết được, đúng không ạ? Phân tích của ông như thế nào?
Về việc chúng ta nên lựa chọn một.
Phương thức, một cái vấn đề.
Một cách nhìn nhận, một cái sự thay đổi.
Về lựa chọn công cụ quản trị đô thị hiện nay?
Chúng ta đang nói về vỉa hè.
Là những cái ta nhận thấy thôi.
Người ta nhìn thấy ngay.
Cái gọi là.
Mô hình quản trị đô thị đang có vấn đề.
Nếu như ta sử dụng cách cũ.
Thì không hiệu quả và.
Cái tài sản đô thị, cái hạ tầng đô thị.
Là tiếp cận không công bằng.
Thế nhưng mà chưa bao giờ.
Quản trị đô thị hay là kiến trúc quy hoạch.
Lại có được cái sự chỉ đạo rất rõ ràng.
Trong tất cả các văn bản gần đây.
Tôi rất là tâm đắc với cái nghị quyết 06.
Của Bộ Chính trị về đẩy mạnh công tác.
Mà quy hoạch, chất lượng quy hoạch.
Và phát triển đô thị.
Ban hành ngày 24 tháng.
1 năm 2022. Trong đó nó ghi rất rõ.
Tức là làm như thế nào để phát triển đô thị.
Nhưng phải tăng cường cái hiệu quả.
Của đơn vị quản lý.
Và tăng cường cái hiệu quả.
Kinh tế của chính cái.
Cái đô thị đem lại cho cuộc sống.
Cho cái nền kinh tế.
Thì nếu nhìn thấy vỉa hè thì không phải vỉa hè sinh ra là nguồn lợi.
Mà nếu làm tốt vỉa hè.
Thì làm cho cái việc sử dụng vỉa hè.
Sai mục đích.
Mà phi kinh tế đi vào.
Một cái quy luật tốt hơn.
Đấy là chúng ta phát triển được cả một nền kinh tế.
Dịch vụ cung cấp chỗ đỗ xe.
Cái này rất lớn, cả một cái.
Công nghệ rồi cả các cái doanh nghiệp.
Họ đầu tư thế và thành phố.
Được cái lợi kép, có cái hạ tầng tốt.
Trật tự vỉa hè được nâng cao.
Thế và nền kinh tế dịch vụ.
Phát triển nguồn thu của ngân sách.
Từ địa phương cho đến các doanh nghiệp.
Nếu phát triển như vậy là từ cái vỉa hè chúng ta tiếp cận tốt.
Thì chúng ta sẽ đem lại.
Rất nhiều lợi ích thành phố văn minh.
Giàu có, thịnh vượng.
Do các nguồn thu đốt.
Thế và những người sử dụng hạ tầng.
Không thể có một cái.
Cơ hội nào để chiếm dụng.
Cái hạ tầng đô thị bừa bãi.
Để mà có chiếm lợi riêng.
Nhưng ảnh hưởng đến lợi ích chung.
Một lần nữa thì xin cảm ơn ông đã dành thời gian.
Tham gia chương trình và cảm ơn ông về.
Những phân tích, những góc nhìn rất mới về vấn đề này.
Mời quý vị cùng với chúng tôi điểm qua một số nội dung.
Đáng chú ý trên các số báo ra sáng ngày hôm nay.
thưa quý vị đại dịch covid mười chín
Bùng phát đã ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đến tình hình sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Và trong bối cảnh đó, người lao động.
Trở thành đối tượng chịu ảnh hưởng lớn nhất.
Cả về số lượng lẫn mức độ tác động.
Và ghi nhận này trên báo Lao động.
Theo Tổng cục Thống kê, năm 2000.
Lao động có việc làm là 49 triệu người.
Đã giảm 1 triệu người so với năm hai nghìn.
Số lao động có việc làm khu vực chính thức.
Là 15,4 triệu người.
Đã giảm 469,8 nghìn người.
Khu vực phi chính thức là 19,8 triệu người.
Đã giảm 628.000 người.
Khu vực dịch vụ có số lao động giảm nhiều nhất.
Với 800.000 người.
Khu vực công nghiệp và xây dựng.
đã giảm hai trăm năm mươi bốn hai nghìn người
4,2 nghìn người. Các đợt.
các đợt dịch covid mười chín tấn công mạnh
Và các khu công nghiệp.
Các trung tâm kinh tế của cả nước.
Đã khiến cho hàng triệu người lao động bị ảnh hưởng.
Phải ngừng việc, giãn việc và mất việc làm.
Với đặc điểm từ 70% đến 80%.
Là lao động di cư, cơ hội việc làm.
Và điều kiện sống bấp bênh, không ổn định.
Người lao động ngày càng đối diện trực tiếp.
Và rõ rệt với tình trạng bấp bênh.
Về sinh kế.
Đồng thời sụt giảm mạnh.
Về tiền lương và thu nhập.
thưa quý vị dự báo vào năm hai nghìn hai mươi
Thì dịch bệnh Covid-19 vẫn tiếp tục.
Có những diễn biến phức tạp.
Đó là những thông tin được Thứ trưởng Bộ Y tế đưa ra mới đây.
Và thông tin này được đăng tải trên báo Thanh Niên Online.
Báo Thanh Niên ghi nhận.
Thứ trưởng Bộ Y tế cho biết.
Trong báo cáo ngày 14 tháng 2.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã nhận định.
Thời điểm này còn quá sớm để coi COVID-19.
Là bệnh cúm mùa.
Ngoài ra, chủng Omicron đang lây lan rất nhanh.
Chưa từng thấy.
Vào năm 2022, dự báo tình hình dịch.
Vẫn diễn biến phức tạp, chưa thể kết thúc.
Tới đây Bộ Y tế cũng sẽ điều chỉnh.
Một số quy định trong điều trị.
Cách ly các trường hợp liên quan tới covid mười chín.
Trong phiên họp thường kỳ chính phủ mới đây.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Đã cho ý kiến về chương trình phòng chống dịch.
giai đoạn hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Tại cuộc họp, Thủ tướng Chính phủ.
Giao Bộ Y tế đánh giá.
Chính xác tình hình dịch bệnh, nghiên cứu, đánh giá.
Tình trạng kháng thể bảo vệ trước SARS cov hai.
Trên phạm vi cả nước.
Tham khảo kinh nghiệm quốc tế để có biện pháp.
Phù hợp, hiệu quả để tiến tới bình thường hóa.
Với dịch bệnh, xem COVID-19 là bệnh đặc hữu.
Trong phần cuối của chương trình sẽ là dự báo thời tiết.
Cho các vùng trên cả nước.
Và xin kính chào tạm biệt.